Năng mạnh lên thành bão. Đến 13 giờ hôm nay mùng 1 tháng 8, vị trí tâm bão ở vào khoảng 18,3 độ Vĩ Bắc, 109,2 độ Kinh Đông.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão mạnh cấp 8, giật cấp 10.
Trong 24 đến 48 giờ tiếp theo, bão giữ nguyên hướng di chuyển.
Đến 13 h ngày hai tháng 8, vị trí tâm bão ở vào khoảng 19,5 độ Vĩ Bắc, 106,8 độ Kinh Đông.
Trên khu vực Vịnh Bắc Bộ, cách bờ biển các tỉnh từ Thái Bình đến Nghệ An khoảng 120 km về phía đông đông nam.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão mạnh cấp 8, giật cấp 10.
Trong 48 đến 72 giờ tiếp theo, bão vẫn giữ nguyên hướng di chuyển Tây Tây Bắc.
Mỗi giờ đi được khoảng 10 km, hướng vào các tỉnh Đông bằng Bắc Bộ và Bắc Trung Bộ.
Do ảnh hưởng của áp thấp nhiệt đới nên ở Biển Đông có mưa rông mạnh.
Ở vịnh Bắc Bộ bao gồm cả huyện đảo Bạch Long Vĩ có gió mạnh cấp 6 đến cấp 7.
Vùng gần tâm bão đi qua mạnh cấp 8, giật đến cấp 10.
Sóng biển cao từ 3 đến 4 mét, biển động mạnh.
Khu vực Bắc của Biển Đông, bao gồm cả vùng biển huyện.
Đảo Hoàng Sa có gió mạnh cấp 6 đến cấp 7, sau tăng lên cấp 8, giật cấp 10.
Sóng biển cao từ 3 đến 5 mét, biển động mạnh.
Khu vực giữa và Nam Biển Đông, bao gồm vùng biển huyện đảo Trường Sa.
Vùng biển từ Bình Thuận trở vào đến Cà Mau, bao gồm huyện đảo Phú Quý.
Có gió Tây Nam mạnh cấp 6 đến cấp 7, giật cấp 9, biển động mạnh.
Sóng biển cao từ 2 đến 4 mét.
Dưới tác động của hoàn lưu áp thấp nhiệt đới trong đêm qua và sáng sớm ngày hôm nay.
Ở khu vực ven biển Đông Bắc Bộ.
Cũng như là vùng ven biển các tỉnh Bắc Trung Bộ từ Thanh Hóa trở vào cho đến Hà Tĩnh.
Đã xuất hiện mưa vừa, mưa to.
Trong ngày hôm nay, khi áp thấp nhiệt đới di chuyển theo hướng Tây Bắc.
Diện mưa ở Bắc Bộ sẽ mở rộng sâu hơn vào đất liền.
Ở miền Trung, diện mưa sẽ mở rộng hơn xuống phía Nam.
Hầu khắp Bắc Bộ cũng như các tỉnh từ Thanh Hóa trở xuống đến Thừa Thiên Huế.
Sẽ xảy ra mưa diện rộng với tổng lượng mưa từ nay cho đến ngày năm tháng 8.
Phổ biến từ 200 đến 400 mm.
Do có mưa tăng nên nhiệt.
Ngày hôm nay ở các tỉnh Bắc Bộ cũng như là khu vực từ Thanh Hóa trở vào đến Thừa Thiên Huế.
Sẽ giảm còn khoảng 29 ba mươi hai độ.
Gió mùa Tây Nam hoạt động với cường độ mạnh từ hôm nay cho đến hết ngày bốn tháng 8.
Ở Tây Nguyên cũng như là khu vực Nam Bộ cả ngày lẫn đêm đều có mưa vừa đến mưa to.
Thậm chí là mưa rất to.
Nhiệt độ ở Tây Nguyên giảm xuống chỉ còn khoảng từ 26 đến 29 độ.
Ở khu vực Nam Bộ nhiệt độ trong khoảng từ 29 đến 32 độ.
Và sau đây sẽ là dự.
Báo thời tiết trong 3 ngày tại các khu vực trên cả nước.